Thưa quý vị, trước diễn biến của cơn bão số 9, nhiều địa phương miền Trung đã phát lệnh cấm biển.
Chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, vật tư sẵn sàng ứng phó với bão, không để bị động bất ngờ.
Đúng 19 giờ ngày 17 tháng 9, tỉnh Quảng Trị không cho tàu thuyền ra khơi.
Đến thời điểm này, Quảng Trị có gần 2.490 tàu thuyền với hơn 7.050 thuyền viên đã vào bờ tránh trú bão an toàn.
Hiện có 19 chiếc với 122 thuyền viên đang vào neo đậu tại đảo Cồn Cỏ.
Tàu thuyền ngoại tỉnh đang neo đậu trên địa bàn tỉnh Quảng Trị là 11 chiếc với 73 thuyền viên.
Còn tại tỉnh Bình Thuận, cấm biển từ 6 giờ ngày 18 tháng 12, tỉnh đã chuẩn bị phương án di rời sơ tán gần 47.000 người.
Ở những vùng sung yếu ven biển bị ảnh hưởng trực tiếp.
Trong đó, huyện đảo Phú Quý cần di rời sơ tán gần 1.000 người.
Tỉnh Phú Yên từ 0 giờ ngày 18 tháng 12 nghiêm cấm các tàu thuyền ra khơi.
Trong khi đó, Đà Nẵng đã cấm biển từ ngày 17 tháng 12.
Thừa Thiên Huế cấm biển từ 9 giờ ngày 18 tháng 12.
Liên quan tới vụ vận chuyển trái phép 51 kg vàng 4 số 9 qua biên giới do 10 Tường cầm đầu.
Sáng ngày 18 tháng 12, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Cụ thể, ngày 30 tháng 10 năm 2020.
Tường chỉ đạo đồng bọn vận chuyển 51 kg vàng về đến khu vực thành phố Châu Đốc thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Sau khi biết bản thân cùng với đồng bọn đang bị truy nã truy tìm, Mười Tường đã bỏ trốn sang Campuchia trước rồi tổ chức đưa các đối tượng.
Lê Thị Bạch Vân, Nguyễn Vân Lê, Mai Thị Ngọc Phấn từ Việt Nam sang Campuchia trái phép để lẩn trốn sự truy bắt của cơ quan công an.
Sau thời gian lẩn trốn, đến ngày 9 tháng 7 năm 2021, Vân, Lê, Phấn.
Cùng với đồng bọn ra đầu thú, còn 10 Tường bị bắt theo quyết định truy nã.
Nguyễn Văn Diện đến quán bar hỏi mua ma túy của nhân viên và nhân viên không trả lời mà chỉ ra hiệu bằng tay.
Không hài lòng với thái độ của nhân viên quán, Diện đã dùng dao tấn công và đâm tử vong một bảo vệ khi bảo vệ này vào can ngăn.
Công an tỉnh Bình Dương vừa tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Diện, 26 tuổi, quê ở Quảng Bình để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra, sau khi sử dụng ma túy tại phòng trọ, Diện đến quán bar D1, phường Bình Hòa, thành phố Thuận An để chơi.
Tại quán bar, Diện gọi nhân viên hỏi mua ma túy thì nhân viên không trả lời mà lắc tay không có.
Bực tức nên Diện cãi nhau với nhân viên này.
Khi nhân viên bảo vệ quán bar vào can ngăn, Diện đã dùng dao đâm vào bụng của nhân viên bảo vệ rồi nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Nhân viên bảo vệ tử vong sau đó.
Biết không thể trốn thoát, Diện đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ sự việc.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa bắt bị can để tạm giam đối với Ngô Văn Tới, 40 tuổi, ở phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình bắt khám xét thu giữ trên xe ô tô của đối tượng này một ví, trong đó có một căn cước công dân, một thẻ nhà báo, một giấy phép lái xe cùng với các giấy tờ có liên quan mang tên Ngô Văn Tới và 55 triệu đồng.
Theo hồ sơ vụ việc, vào khoảng tháng 5 năm 2021, một phụ nữ ở huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Có một tàu cát bị lực lượng chức năng tạm giữ. Qua người quen giới thiệu, bà này có biết tới giới thiệu với người phụ nữ này mình có nhiều mối quan hệ, có thể lấy được tàu đang bị tạm giữ ra trước thời hạn.
Do tin tưởng, bà này đã đưa cho Tới 1 tỷ đồng để lấy tàu về. Nhưng sau khi nhận tiền, Tới đã không thực hiện lời hứa mà sử dụng vào mục đích khác để chiếm đoạt.
Đến với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý, Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa phúc thẩm.
Theo đơn kháng cáo của bị cáo trong vụ án làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hội đồng xét xử đã bác đơn kháng cáo, tuyên y án sơ thẩm xử phạt Vũ Tiến Chi, trú tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, 10 năm tù giam.
Theo cáo trạng, từ đầu năm 2018, Vũ Tiến Chi thường xuyên viết đơn khiếu nại tố cáo cán bộ công an, chính quyền địa phương với những nội dung hình ảnh không đúng sự thật.
Đồng thời thông qua hai tài khoản Facebook cá nhân, Chi đã đăng tải chia sẻ 338 bài viết và 181 video có nội dung xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân.
Xúc phạm nói sâu lãnh tụ Hồ Chí Minh và các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước do đối tượng Nguyễn Thị Cẩm Thúy, chú tại tỉnh Khánh Hòa phát trực tiếp trên không gian mạng.
Vào ngày 23 tháng 6 năm 2020, Chi bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Quá trình điều tra còn xác định Chi và Nguyễn Thị Cẩm Thúy có ý định tập hợp lôi kéo những người cùng quan điểm tư tưởng thành lập Quốc hội tự xưng nhằm thay thế cho Quốc hội của Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tuy nhiên do bất đồng quan điểm và phát sinh mâu thuẫn nên Chi và Thúy chưa thực hiện được ý đồ.
Vào ngày 30 tháng 3 năm 2021, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa vụ án ra xét xử tuyên phạt Vũ Tiến Chi 10 năm tù giam.
Sau đó Chi có đơn kháng cáo xem xét lại tội danh.
Tại phiên xử phúc thẩm, Chi tiếp tục thể hiện thái độ bất hợp tác và không thành khẩn. Hội đồng xét xử đã bác kháng cáo và giữ nguyên án.
tại phiên xử phúc thẩm tri tiếp tục thể hiện thái độ bất hợp tác và không thành khẩn
Từ tháng 4 năm 2021, Công an Thừa Thiên Huế phát hiện nhiều đối tượng sử dụng tài khoản Facebook, Zalo ảo.
Để giao bán các loại bằng cấp, giấy tờ, tài liệu giả của các tổ chức, cơ quan nhà nước trên toàn quốc.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế quyết định thành lập ban chuyên án, tập trung huy động lực lượng, nhanh chóng xác định, đấu tranh làm rõ.
Đến ngày 12 tháng 12, bốn tổ công tác thuộc các phòng trong công an tỉnh phối hợp các đơn vị cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Đã đồng loạt phá án, bắt giữ 6 đối tượng gồm Phạm Tấn Huy, chú tại tp Hcm, Võ Thành Long, Nguyễn Công Chức cùng chú tỉnh Quảng Ngãi.
Nguyễn Văn Tuân, Lê Văn Trung, Trần Văn Minh cùng chú tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chúng tôi đã cử 4 nhóm công tác đi Quảng Ngãi, Bình Dương, Đồng Nai và Thành phố Hồ Chí Minh qua xác minh các cái đối tượng có những cái địa chỉ cụ thể.
Và chúng tôi đã đồng loạt ra quân.
Để truy bắt các đối tượng này. Thì quá trình đấu tranh thì chúng tôi đã bắt giữ 6 đối tượng và thu hồi tại thành phố Hồ Chí Minh là cái điểm đối tượng làm giả giấy tờ.
Thu rất nhiều những cái công cụ phương tiện và văn bằng chứng chỉ phôi bằng để phục vụ cái việc mà các đối tượng làm giả.
Được biết, từ đầu năm 2020 đến nay, đường dây tội phạm do Phạm Tấn Huy cầm đầu có hơn 30 đối tượng tham gia.
Trực tiếp thực hiện hành vi làm giả.
Hơn 20.000 các loại giấy tờ, tài liệu và chuyển cho người đặt mua trên toàn quốc, thu lợi bất chính số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ hơn 100 mẫu con dấu của các cơ quan tổ chức.
Các thiết bị dùng để sản xuất giấy tờ giả cùng hàng ngàn các loại giấy tờ, chứng từ giả và một số lượng lớn vàng, tiền các loại.
Bước đầu xác định có khoảng 10.000 cá nhân trên toàn quốc đã đặt mua để sử dụng các loại tài liệu, giấy tờ giả.
Chúng tôi tiếp tục tập trung chỉ đạo xác minh làm rõ các đối tượng còn lại, khoảng vài chục đối tượng trong đường dây làm giả.
Và đối với những người mua bán sử dụng các loại giấy tờ giả này thì cũng phải xác minh làm rõ và phải có biện pháp xử lý nghiêm.
Thế thì qua cái việc này thì chúng tôi nghĩ rằng là chúng ta kể cả cán bộ, kể cả nhân dân nên phải hết sức cảnh giác.
Đề kháng với những cái việc làm như vậy.
Đặc biệt là nghiêm cấm không được đặt mua, đặt làm hoặc là sử dụng các loại giấy tờ giả.
Cái thứ hai nữa là quá trình nếu như người dân phát hiện có các đối tượng, có các tổ chức đường dây.
Hoặc là việc sử dụng các loại giấy tờ giả này thì phải bằng mọi cách báo cho cơ quan công an, cơ quan chức năng để đấu tranh làm rõ, ngăn chặn. Hiện.
Công an Thừa Thiên Huế đang tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại.
Những người mua bán, sử dụng các loại giấy tờ giả này cũng sẽ được xác minh làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Cần Thơ cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã khởi tố bắt tạm giam 11 đối tượng.
Trong băng nhóm cò đất chuyên làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để chiếm đoạt tài sản.
Do Lưu Hoàng Hải sinh năm 1972, trú tại quận 6 tp hcm cầm đầu.
Các đối tượng bị khởi tố để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hải và đồng bọn hành nghề môi giới bất động sản tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng nhau thực hiện hành vi phạm tội.
Nhóm này tìm số điện thoại của những người đang cần bán đất bán nhà từ nhiều nguồn khác nhau.
Như môi giới, rao bán trên mạng, niêm yết tại bất động sản để xin giấy chứng nhận quyền sử dụng đất photo rồi mang đi làm giả.
Các đối tượng sau đó lấy tên giả, sử dụng số điện thoại khuyến mại để liên hệ gặp chủ đất.
Xem vị trí thửa đất, nhà và sổ đỏ bản chính để đặt cọc.
Khi chủ đất sơ hở, nhóm của Hải sẽ đánh tráo giấy giả được làm trước đó với giấy thật.
Khi có sổ đỏ thật, nhóm này tiếp tục thuê người đóng giả chủ đất và làm giả giấy tờ tùy thân nơi ủy quyền.
Chuyển nhượng cho người khác với giá trị thấp hơn giá thị trường.
Khi giao dịch thành công thì chúng tắt điện thoại di động, cắt liên lạc.
Do giấy chứng nhận quyền sử dụng đất là giấy thật nên văn phòng công chứng và cơ quan tài nguyên.
Và Môi trường không phát hiện.
Khi chủ sở hữu phát hiện thì nhóm Hải đã mua bán chuyển nhượng cầm cố tài sản qua nhiều người.
Qua đấu tranh, Lưu Hoàng Hải cùng đồng bọn đã khai nhận thực hiện 7 vụ lừa đảo.
Thành phố Cần Thơ và các tỉnh miền Tây Nam Bộ với tổng số tiền khoảng